trong trường hợp công ty không báo tăng giảm và thu hồi lại thẻ thì thẻ bảo hiểm y tế của người lao động vẫn có giá trị sử dụng
Và thu hồi lại thẻ thì thẻ bảo hiểm y tế của người lao động vẫn có giá trị sử dụng đến hạn và công ty vẫn phải chi trả tiền đóng bảo hiểm y tế cho người lao động.
Sau khi thẻ bảo hiểm y tế hết giá trị sử dụng, bà Thu có thể tiếp tục đăng ký mua bảo hiểm y tế theo hình thức hộ gia đình.
Giá trị sử dụng trên thẻ bảo hiểm y tế mới được nối tiếp với ngày hết hạn của thẻ cũ và được thanh toán bảo hiểm y tế khi sinh con.
Đơn thư của bạn đọc và khán giả xem truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giao thông.
Khán giả Trịnh Thị Trí ở Thanh Hóa, Đặng Văn Rành Thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Văn Công ở Lâm Đồng, Phạm Văn Trừ Nam Định khiếu nại về nhà đất.
Bạn Trần Thị Dung ở Hà Nam, Lê Xuân Lạng Khánh Hòa, Tạ Hồng Minh, Trần Thị Bích Thùy Hà Nội, Nguyễn Trọng Phúc Quảng Ninh khiếu nại về bản án.
Khán giả Nguyễn Huy Du, Nguyễn Huy Thi, Hà Nội có thư hỏi về chế độ chính sách.
Truyền hình Nhân dân và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã gửi công văn đề nghị các cơ quan chức năng trả lời.
Kết quả đã có 7 công văn trả lời của các cơ quan là Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới, Truyền hình Nhân dân và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả xem truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân org vn.
Bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
ftp://
Folder 2 chấm hộp thư truyền hình.
Tuy nhiên hiện nay, đa số các trạm đều vi phạm quy định của Bộ Tài chính.
Tình trạng bất hợp lý này, ngay cả chủ đầu tư công trình theo hình thức BOT, tức là có quyền thu phí để thu hồi vốn cũng hiểu rất rõ.
Dư luận đặc biệt quan tâm về cải tạo, nâng cấp các tuyến đường dựa trên cốt đường cũ có phải phí chồng phí hay không?
Tìm hiểu về vấn đề này, Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân đã cử phóng viên điều tra xác minh làm rõ nội dung trên.
Đây là đoạn đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Dự án đầu tư nâng cấp đường Pháp Vân Cầu Giẽ dài 29 km, đi qua địa phận quận Hoàng Mai và các huyện Thanh Trì, Thường Tín, Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Có điểm đầu tại vị trí nút giao Pháp Vân, đường vành đai 3 của Hà.
Điểm cuối là km 211 của tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Tổng mức đầu tư của dự án là 6.731 tỷ đồng và được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 có mức đầu tư 1.974 tỷ đồng, bao gồm cải tạo, nâng cấp yếu tố bình đồ và mặt cắt dọc, kết cấu mặt đường chính tuyến.
Đáp ứng tiêu chuẩn đường cao tốc 4 làn xe cơ giới. Tận dụng đường hiện tại với bề rộng nền đường 25 m và đã được thi công từ quý 3 năm 2000.
Dự án do liên danh Cienco 1, Minh Phát, Phương Thành làm chủ đầu tư.
Sau khi hoàn thành, các nhà đầu tư sẽ tiến hành thu phí với thời gian thu là 17 năm 3 tháng và thời gian bắt đầu thu phí từ tháng 7 năm 2015, sau khi hoàn thành thi công giai đoạn 1.

Vì thế dù biết đặt các trạm thu phí như trên là chưa hợp lý, dù đầu tư với đoạn tuyến ngắn trên 20 km hay đoạn tuyến dài hơn khoảng từ 50 đến 60 km.
Nhà đầu tư cũng sẽ được thu với mức phí bằng nhau vào thời gian xấp xỉ 20 năm.
Bộ Giao thông Vận tải nói không trồng phí, nhưng nhiều chuyên gia khẳng định đó là phí chồng phí.
Với quy định 70 km có một trạm thu phí, nhưng thực tế hiện nay các trạm thu phí BOT mọc lên như nấm, bỏ qua quy định này.
Người dân, doanh nghiệp vận tải kêu khó khăn do chi phí tăng cao. Mức phí và chất lượng đường giao thông hiện đang khiến nhiều doanh nghiệp lo âu và cho rằng không tương xứng.
Toàn bộ các dự án BOT, bao gồm cả những cái dự án BOT đã thực hiện, đang thực hiện và dự kiến sắp tới cũng sẽ thực hiện.
Đồng thời tức là đánh giá tức là toàn bộ cái tình hình thực hiện thu phí của các trạm thu phí BOT hiện nay về mức thu phí cũng như là khoảng cách giữa các trạm, rồi từ đó để mà.
đồng thời đánh giá toàn bộ tình hình thực hiện thu phí của các trạm thuốc bot hiện nay về mức thu phí của các trạm thuốc bot hiện nay về mức thu phí của các trạm thuốc bot hiện nay về mức thu phí của các trạm thuốc bot hiện nay

Vì doanh nghiệp bỏ tiền đầu tư thì họ phải thu hồi vốn. Điều này dẫn đến tình trạng các phương tiện lưu thông phải gánh rất nhiều loại phí, làm cho doanh nghiệp vận tải và người dân bức xúc.
Gánh nặng phí trước tiên sẽ đổ lên các doanh nghiệp vận tải đường dài, nhưng thực chất doanh nghiệp sẽ cơ cấu vào giá thành. Áp lực giá sẽ đẩy trực tiếp ra xã hội và người dân phải gánh.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính cần nghiên cứu kỹ về vấn đề này.
Có thể phải kéo dài thời hạn thu phí để không tạo áp lực giá thu phí lên đầu phương tiện.
Từ đó giảm giá thành vận tải.
Ngoài ra, cần công khai, minh bạch, tính toán chi phí quản lý, thi công, vận hành những dự án BOT hiện nay.
Tính đúng, đủ, hợp lý, tránh thất thoát.
Vì cuối cùng thì mọi khoản phí đều được cộng vào giá thành hàng hóa.
Tạo áp lực rất lớn lên xã hội.
Và người trực tiếp gánh chịu lại chính là nhân dân.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thời gian qua, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các địa phương và với mức phạt rất nặng.
Đến nay, việc kiểm soát tải trọng xe trên phạm vi toàn quốc đã có những chuyển biến tích cực.
Số xe quá tải cơ bản đã giảm, không còn tình trạng ngang nhiên hoạt động như trước.
Điều này đã góp phần quan trọng trong việc bảo vệ kết cấu hạ tầng.
Cầu đường, kéo dài thời gian khai thác, giảm ách tắc giao thông, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Vấn nạn quá tải đã được nhiều chuyên gia lĩnh vực xây dựng, giao thông đưa ra những cảnh báo từ nhiều năm trước.
Bởi vận chuyển quá tải trên bộ sẽ phá vỡ kết cấu hạ tầng, giảm tuổi thọ của các tuyến đường giao thông.
Theo đó, lợi nhuận thu được khi xe chở quá tải chỉ tăng theo.
Cấp số cộng thì chi phí sửa chữa cầu đường sẽ tăng theo cấp số nhân.
Bỏ tiền ra làm đường sẽ sử dụng được 10 năm.
Nhưng nếu để xe quá tải tàn phá, chỉ sau một năm phải sửa chữa hư hỏng, gây lãng phí lớn cho tài sản của nhà nước.
Có một thực tế là trong nhiều năm qua, sự nỗ lực của các cấp, các ngành chức năng trong việc ngăn chặn xe quá tải đã không mang lại hiệu quả.
Những giải pháp kiểm soát trọng tải khi ấy cũng tỏ ra khá yếu ớt, mơ hồ và thiếu đồng bộ.
Như tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tăng mức xử phạt, tuyên truyền vận động mà chưa có những giải pháp cơ bản bền vững.
Tình trạng xe quá khổ, quá tải, lộng hành trên mọi tuyến đường đã phá hỏng kết cấu hạ tầng.
Gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Trước thực trạng đó, vào tháng 4 năm 2014, Bộ Giao thông Vận tải đã phát động cuộc chiến không khoan nhượng với xe quá tải trọng.
Cả nước đồng loạt ra quân kiểm soát tải trọng xe.
Ban đầu, không ít người hoài nghi về thành công của cách làm này.
Nhưng sau một năm nhìn lại, chúng ta đã cơ bản thực hiện hiệu quả kế hoạch kiểm soát tải trọng xe.
Tăng cường tuần tra 24/24 và đặc biệt là qua cái vận động quần chúng để phát hiện những cái thông tin mà có xe quá khổ, quá tải.
Mà chạy thì sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm túc.
Sɛkɔkɔ wɔta.
Thế còn trên những tuyến quốc lộ chính qua tỉnh, ví dụ như là tuyến quốc lộ 5, tuyến quốc lộ 39.
Thì ngoài các trạm cân liên tỉnh và cái trạm cân của tỉnh.
Thì các hoạt động xe quá tải có thể nói là nhất là những tỉnh ngoài thì rất là hãn hữu.
Và khi nào vào đi qua địa bàn tỉnh thì đều bị phát hiện xử lý.
Triển khai từ tháng 4 năm 2014, việc kiểm tra tải trọng xe đã được các lực lượng chức năng của tỉnh Hưng Yên thực hiện hiệu quả.
Trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động 24 trên 24 giờ.
Và các chốt kiểm tra trọng tải lưu động đã có nhiều giải pháp tích cực để ngăn chặn xe quá tải.
Với sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo tỉnh, sau gần một năm thực hiện kiểm soát tải trọng xe.
Các lực lượng chức năng toàn tỉnh đã tổng kiểm tra được gần 3.000 trường hợp.
Xử phạt trên 1.000 trường hợp chở quá tải, buộc hạ tải trên 1.600 tấn hàng hóa, thu nộp ngân sách nhà nước gần 4 tỷ đồng.
Ngoài ra, lực lượng thanh tra giao thông đã thực hiện 6 cuộc thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Tự ý thay đổi kích thước thành, thùng xe, xử lý đối với hành vi xếp hàng hóa, chở quá tải trọng.
Tại các cảng, bến tập kết vật liệu xây dựng.
Qua đó đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính đối với 211 trường hợp xe quá tải.
Cơi nới thành, thùng, xử phạt số tiền gần 800 triệu đồng, buộc cắt gọt, tháo dỡ thành thùng vi phạm.
Với những chuyển biến tích cực trong công tác kiểm soát tải trọng xe.
Trên nhiều tuyến đường trước đây vốn phức tạp về tình trạng xe quá tải lộng hành, hiện nay đã giảm mạnh.
Nhiều chủ xe tải đã chủ động đưa xe đi cắt gọt phần cơi nới.
Đây là tín hiệu đáng mừng và được nhân dân ghi nhận, đồng tình, ủng hộ. Quá trọng tải thì phạt rất là nặng nên là lái xe với.
Chủ xe của chúng tôi thì rất là thực hiện đúng theo cái chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải.
Thanh tra Sở Hưng Yên rất quan tâm quyết liệt.
Thực hiện cái kế hoạch triển khai là kiểm soát xe quá tải trọng, quá khổ cầu đường bộ.
Qua một năm thực hiện thì đã trên địa bàn Hưng Yên, trạm kiểm tra tải trọng hoạt động 24/24 giờ.
Với lực lượng liên ngành gồm thanh tra giao thông là chủ chốt cộng lực lượng cảnh sát giao thông cộng kiểm soát quân sự.
Cũng như ban an toàn giao thông của tỉnh ra công quyết liệt.
Và chúng tôi đã làm cho cái tình trạng xe quá tải Hưng Yên về cơ bản.
Là đã giảm và trên các tuyến đường là không còn hiện trạng là xe ô tô chở hàng quá tải trọng.
Lưu hành trên đường bộ nữa.
Những chia sẻ trên là tâm trạng chung của lái xe và chủ xe hiện nay.
Sau hàng loạt những giải pháp quyết liệt, mạnh tay của ngành giao thông vận tải, công an và các địa phương.
Trong cuộc chiến chống xe quá tải.
Trong số các giải pháp đó, xử lý tận gốc, quản lý chặt ngay từ khâu nhập khẩu.
Tại các bến cảng, nhà máy sản xuất ô tô trong nước.
Ý thức chấp hành của các doanh nghiệp vận tải.
Việc tuần tra phát hiện, xử phạt chỉ là phần ngọn.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị là nguồn hàng lớn.
Như nhà ga, bến cảng, dự án giao thông, doanh nghiệp vận tải.
Đi đầu trong việc thực hiện ký cam kết không xếp hàng hóa quá tải.
Trường hợp không chấp hành để xe quá tải lộng hành, cố tình cơi nới thùng xe, xe chở quá tải.
Và đơn vị vận tải sẽ bị xử lý trách nhiệm, thậm chí kỷ luật và cách chức ngay.
Thanh tra còn phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh.
Dùng cân xách tay để kiểm tra trên tất cả các tuyến đường trong tỉnh.
Và đặc biệt là các tuyến đê, đồng thời kiên quyết xử lý những xe vi phạm về chở quá tải trọng.
Sau một năm mà cả nước triển khai quyết liệt về cái công kiểm soát tải trọng xe.
Thì theo đánh giá và báo cáo và thực tế thì cái số xe mà nó giảm tới.
80%, tức là xe chở quá tải.
Thế thì đến bây giờ thực tế là chỉ còn tầm khoảng trên dưới 20% của cái xe quá tải.
Nhưng chủ yếu là tập trung vào hai cái loại chính.
Tức là cái xe mà nó chở đất đá.
Hoặc là cái mỏ vật liệu tại cái nội tỉnh tuyến ngắn.
Thế còn tuyến đường dài thì như thế là nó chấp hành rất tốt.
Với sự nỗ lực của ngành giao thông vận tải.
Các bộ ngành chức năng và địa phương đã mang lại kết quả tích cực.
Việc kiểm soát tải trọng xe.
Cái được lớn nhất là đã làm thay đổi nhận thức của chủ hàng, doanh nghiệp vận tải.
Qua việc kiểm soát chặt xe quá tải.
Ngành giao thông vận tải đang định hướng.
Và bắt đầu phát triển được hài hòa các phương thức vận tải.
Đường sắt, hàng hải, đường thủy nội địa.
Đã bắt đầu san sẻ được gánh nặng cho đường bộ.
Điều này sẽ giúp giảm mặt bằng giá cước.
Và đưa thị trường vận tải phát triển minh bạch hơn.
Đến đây, chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.